Hầu hết các em của lớp học là con em người đồng bào dân tộc Khmer.
Chị Thạch Thị Thùy Dương cũng là người dân tộc Khmer, tốt nghiệp cử nhân ngành tâm lý học trẻ em nên rất hiểu tâm lý của các em.
Có nghĩa là lấy hình chéo cái này nhân này. Nhờ vậy mà công việc dạy học cũng dần khắc phục được những khó khăn.
Số học sinh đến lớp ngày một tăng cao.
Tại gia đình khó khăn quá rồi đi làm ở xa rồi không có điều kiện cho nó đi học.
Nhưng mà thay ở đây cũng được cho nó học.
Nếu mà ở trong chùa này cũng được, rồi cho con nó đi học ở đây.
Bây giờ nó cũng học 2-3 tháng trời nó cũng biết chữ mới rồi.
Cũng cảm ơn chùa ở đây.
Ngoài cái việc dạy cho các em kiến thức thì bản thân tôi đã truyền đạt cho các em những cái kỹ năng.
Ví dụ như là trong một tuần dạy học như vậy thì xen lẫn với cái tiết học của các em.
Thì tôi sẽ dạy cho các em một tiết giáo dục kỹ năng sống.
Mỗi tuần sẽ có một chuyên đề.
Chuyên đề đầu tiên tôi truyền đạt cho các em đó là kỹ năng phòng chống xâm hại tình dục trẻ em.
Thứ nhất là để cho các bạn nữ trong lớp học có thể có thêm những cái kiến thức để bảo vệ bản thân mình.
Chuyên đề thứ hai là những cái chuyên đề để cho các em thích ứng với cuộc sống, với môi trường của các em.
Để các em không cảm thấy là mình bị tự ti.
Để cho các em cảm thấy là cuộc sống của mình vẫn có những cái người luôn giúp đỡ và luôn theo dõi các em.
Và đồng thời song song đó thì sau mỗi tuần học như vậy thì tôi có để cho các em có thêm động lực.
Thì có đưa ra một cái phương hướng để thúc đẩy các em cố gắng học tập và đi học đều.
Bằng cách là mỗi tuần mỗi bạn được điểm 10 nhiều nhất thì sẽ được một phần thưởng từ lớp và được lớp tuyên dương.
Và sau mỗi cái buổi tuyên dương như vậy, tôi cảm thấy là các em rất là hào hứng và rất là tích cực.
Hiểu và cảm thông với hoàn cảnh kinh tế khó khăn của nhiều gia đình.
Nên mỗi khi có thời gian, chị Dương lại cùng các nhà sư đến từng nhà để vận động phụ huynh cho các em theo học.
Nhờ đó mà nhiều em từ không biết mặt chữ đã biết đọc.
Viết, biết làm những phép tính đơn giản.
Chùa Srey Vonsa cũng đang dự định mua thêm bàn ghế, vận động thêm giáo viên phụ đạo.
Để không chỉ các em nhỏ ở phường Tân Xuân mà các em nhỏ ở các phường xã lân cận cũng có thể đến đây theo học.
Mấy em học lớp tình thương trong chùa lúc trước thì nó ít.
Bây giờ chùa với phường đã vận động.
Tức là gia đình con em.
Không có được đến trường á, thì qua lớp học tình thương trong chùa nó ngày càng cũng khá hơn.
Nhưng mà sau này với nhà chùa sẽ cố gắng đi động viên con em người dân tộc hay là gia đình gặp nhiều khó khăn.
Không, con em không được tới trường thì đi động viên.
Qua học trong chùa để sau này con em được biết chữ.
Còn đây là lớp học do một nhóm chị em phụ nữ câu lạc bộ Hạt gạo ấm lòng ở phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài đứng ra thành lập và duy trì hoạt động đều đặn suốt trong 5 năm qua.
Ban ngày ở đây vốn là quán cà phê, nhưng tối đến, những bộ bàn ghế kinh doanh cà phê được thu gọn để nhường chỗ cho những bộ bàn ghế học sinh.

Lúc đầu với dự kiến của mình thì là chừng hai mươi mấy em thôi.
Nhưng không ngờ thì cứ càng ngày nó lại càng nhiều em.
Mà cái điểm của mình là không đủ chỗ.
Lúc đó mình chưa có cái mái che nữa, không đủ chỗ cho nên phải mượn một cái nhà của một cô giáo thiện nguyện để mở ba lớp ở dưới đó.
Thì trên này là được mấy lớp, còn dưới nhà cô đó là được 3 lớp.
Mà lúc đó là rất là khó khăn.
Chiều tới là bắt đầu là mấy thầy cô đem móc bảng lên.
Hàng rào, rồi bóng đèn thì nó có sẵn vậy.
Nhưng mà nếu mà mưa thì là phải tắt điện, rồi phải rinh bảng vô trong nhà này là các trò học nói chung cũng không có được đạt như cái ý mình mong muốn.
Là tại vì phải chạy mưa.
Nhưng mà hiện nay thì được cái sự quan tâm của bà con người ta thương.
Cho nên là hôm vừa rồi là mấy anh chị đóng góp cho bên thông qua hội Chữ Thập Đỏ thì mới che được cho mình cái mái đó.
Khi mà mở được cái lớp.
Học này thì mình cảm thấy rất là vui.
Vì mình thấy cái việc làm này thật sự là có ý nghĩa.
Tại thời điểm mới đi vào hoạt động, lớp chỉ có 37 học sinh.
Nhưng hiện nay có hơn 70 em theo học từ lớp 1 đến lớp 10 với 17 giáo viên thay nhau giảng dạy.
Đa phần các em đều có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Em thì gia đình nghèo khó nên phải đi bán vé số.
Thay vì được đến trường đi học, còn em thì học lực yếu.
Nhưng không có điều kiện để đi học thêm.
Tại lớp học này, có nhiều học sinh cũng rất đặc biệt.
Có người trên 30 tuổi nhưng mới bắt đầu làm quen với việc đánh vần từng chữ cái.
Hàng ngày thì em công việc của em thì cũng phụ quán cà phê này kia nọ đó.
Rồi em tới đây phụ cô này, rồi nhờ cô Xuân giới thiệu em vô học, em biết chữ.
Nhờ mà mấy cô ở đây dạy bảo em cũng mừng.
Dù bận rộn công việc giảng dạy ở nhà trường và công việc gia đình.
Nhưng nhiều giáo viên ở các trường học trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Đã tích cực tham gia vào công việc phụ đạo kiến thức cho các em học sinh ở lớp học tình thương này.
Ngoài việc mở lớp học phụ đạo kiến thức cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Nhóm thiện nguyện của bà Đào Thị Xuân còn tích cực tham gia nhiều hoạt động thiện nguyện.
Quyên góp sách vở.
Đồ dùng học tập, đặc biệt là hoạt động quyên góp gạo hàng tháng.
Để giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Với việc làm hết sức ý nghĩa này, lớp học đã nhận được sự hoan nghênh.
Đồng tình ủng hộ của Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Bình Phước và chính quyền địa phương cùng bà con khu phố.
Ở đây là các cháu thực sự mà nói là nhà rất là nghèo.
Cho nên mà nó cũng không có đủ cái thời gian để mà nó học.
Thành ra là ban ngày thì phải đi phụ giúp công việc này kia để kiếm sống.
Ban đêm thì về đây học, thậm chí có những em ngồi vào bàn là đã ngáp rồi.
Thầy cô lại phải pha trò để rồi là bừng tỉnh nó học.
Và thực sự cái lớp học này thì lúc đầu vô cùng khó khăn.
Kể cả về cái điều kiện cơ sở vật chất và kể cả với cái điều kiện là học tập của các cháu.
Tâm lý của các cháu.
Nó đến đây lúc đầu nó rất là mặc cảm.
Nó mặc cảm là vì nó học dở, rồi nó nghèo.
Là nó không có cái điều kiện này điều kiện kia.
Các cháu tâm lý rất là sợ sệt.
Nhưng mà trong một cái khoảng thời gian mà thầy cô dạy dỗ cũng như là cha mẹ.
Nghĩa là anh chị ở nhà thì tự nhiên các cháu nó cảm thấy cái tâm lý nó hòa đồng.
Tỉnh Bình Phước có hơn 260 km đường biên giới tiếp giáp với Vương quốc Campuchia.
Nội biên có 15 xã thuộc 3 huyện Lộc Ninh, Bù Đốp và Bù Gia Mập.
Nhìn chung đời sống của bà con nhân dân ở khu vực biên giới còn gặp nhiều khó khăn.
Bên cạnh nhiệm vụ canh giữ, bảo vệ vùng đất biên cương của Tổ quốc.
Bộ đội biên phòng đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm hỗ trợ.
giúp đỡ bà con nhân dân trên địa bàn.
Từng bước khắc phục khó khăn, xây dựng các mô hình kinh tế chăn nuôi, trồng trọt.
Giúp bà con bớt đi những khó khăn thiếu thốn.
Từng bước vươn lên, nâng cao đời sống, vật chất và tinh thần.
Thôn 7 xã Thiện Hưng, huyện biên giới Bù Đốp.
Là thôn vùng sâu, vùng xa, điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Với số dân hơn 70% bà con người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Một số gia đình vẫn chưa thực sự quan tâm đến việc học tập của con em mình.
Từ thực tế đó, chính quyền địa phương cùng đồn biên phòng Bù Đốp.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước.
Phối hợp tổ chức các lớp học xóa mù chữ.
Góp phần nâng cao nhận thức, cải thiện chất lượng cuộc sống của bà con nơi đây.
Ở vùng biên này thì.
Về cái điều kiện hoàn cảnh là khó khăn.
Cho nên cái việc đến trường đến lớp là không đi được.
Điểm trường ở đây là cách trường là rất xa.
Cho nên bà con không được đến trường đến lớp.
Bà con ban ngày phải đi làm thuê, làm mướn kiếm ăn.
Cho nên là buổi tối mới về mới đi học được.
Qua cái sự chỉ huy chỉ đạo của cấp ủy chỉ huy đơn vị.
Đã chỉ đạo sâu sát cho đến cái đội vận động quần chúng chúng tôi.
Đã đi đến từng nhà để vận động cho từng nhà để vận động bà con đi học.
Đến giờ phút này thì đã đạt được cái kết quả như hôm nay.
Là được 20.
Hơn 20 em học viên ra lớp học xóa mù.
Cứ đều đặn mỗi tối thứ tư và thứ sáu.
Dưới ánh đèn năng lượng mặt trời, ở nhà văn hóa thôn 7.
Lại vang lên tiếng tập đọc của lớp xóa mù chữ.
Đây đã là lớp khai giảng thứ 9.
Và lớp nào cũng có những học viên lớn tuổi tham gia.
Có những gia đình, cả bà, cả cháu cùng đi học.
Dù tất bật với công việc mưu sinh như cạo mủ cao su, làm rẫy.
Nhưng tối đến, họ vẫn tranh thủ cùng các con, các cháu của mình đến lớp.
Với mong muốn biết được cái chữ.
Có ba đứa cháu đi học rồi mẹ cũng đi theo rồi coi con.
Rồi bà mại cũng đi theo rồi tiếp chăm cháu.
Cho nó học cho nó giảng cho nó biết với người ta, nó vậy.
Cũng gắng sau này cho con cháu nó biết chữ nghĩa, đi đâu nó cũng được.
Rồi biết chữ nghĩa đi làm ăn thì cũng được hết, cũng dễ dàng hơn.
Chứ không biết chữ rồi đi tới đâu nó cũng thua hết.
Tuy rằng cái nhiệm vụ chính thì không phải là dạy học nhưng mà không phải là chuyên môn.
Nhưng mà được cấp trên giao nhiệm vụ thì tôi thật sự là cũng cố gắng.
Bởi vì tôi cũng dạy được nhiều năm rồi.
Cho nên đến bây giờ tôi cũng có kinh nghiệm và cũng cố gắng.
Và thật sự mà nói thì trong thâm tâm là rất vui.
Khi mà được đến lớp dạy cho các em biết cái chữ.
Cho nhất là những người bà con đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng biên giới này.
Không phải cứ mở lớp là có người đến học. Để bà con hiểu được tầm quan trọng của con chữ.
Cán bộ của đồn biên phòng đã lặn lội đến từng thôn ấp, đến từng ngôi nhà để tuyên truyền cho bà con hiểu.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động, đặc biệt là sự nhiệt huyết của những người thầy giáo mang quân hàm xanh.
Đã giúp lớp học được duy trì đều đặn trong nhiều năm qua.
Do cái địa bàn nó ở xa, đường xá đi lại khó khăn.
Đó là việc mà huy động các em này ra trung tâm cũng như ra các điểm trường rất là khó khăn.
Một số em cũng đã ra đến học ngoài này rồi nhưng mà do để xa quá.
Và mùa mưa, đặc biệt mùa mưa này là không đi lại được, đó là các em phải nghỉ học.
Một số thì không có giấy tờ tùy thân, do đó là không đi học được.
Chúng tôi đã cùng với đồn biên phòng Bù Đốp, những anh em địa bàn để vận động mở lớp này.
Trên địa bàn xã chúng tôi là độ tuổi từ 15 cho đến 60 là hiện nay còn khoảng 850 người là chưa biết chữ.
Trong đó độ tuổi mà từ 15 đến 30 năm có khoảng trên 300 không biết chữ.
Cái việc mà mở được lớp này thì cũng là tạo điều kiện giảm bớt số người không biết chữ trên địa bàn.
Và nâng chất lượng phổ cập giáo dục một bước lên bước nữa.
Và đặc biệt là tạo cái cơ hội để cho các Việt kiều Campuchia, những các cái số hộ đồng bào trong đó còn khó khăn.
Biết chữ, có tạo điều kiện để làm sao là phát triển về văn hóa, kinh tế xã hội, có điều kiện để tham gia sản xuất ở địa phương.
Ngoài ba lớp học nói trên, trên địa bàn tỉnh Bình Phước còn có hàng chục lớp học tình thương khác.
Được các đơn vị, các nhóm thiện nguyện duy trì một cách nghiêm túc và đều đặn.
Từ những lớp học đặc biệt này, nhiều em nhỏ vì hoàn cảnh gia đình khó khăn, không có điều kiện được đến trường.
Nay đã biết đọc, biết viết. Mong sao các em đều biết đọc, biết viết để cuộc sống các em sau này bớt đi những vất vả, thiệt thòi.
Đây chính là khát khao, là tâm huyết của mỗi người giáo viên, mỗi tấm lòng thiện nguyện cùng nhau tổ chức nên những lớp học này.